Lúc nhân viên nhấc cò bơm xăng ra khỏi bình xăng của ô tô thì vẫn nhảy thêm 300 đồng.
Ông Đắc cho biết hiện tượng nhảy số chỉ xảy ra khi bình hết xăng.
Khi bán bình thường sẽ không xảy ra hiện tượng này.